Điệp khúc được mùa mất giá, giải cứu nông sản lại xuất hiện dày đặc trên các phương tiện thông tin đại chúng, các trang mạng xã hội những ngày qua.